Tại Hà Nội đã diễn ra lễ triển khai chương trình tái chế vỏ hộp sữa học đường.
Tại 800 trường tiểu học ở 16 quận huyện thành phố Hà Nội.
Mục tiêu của chương trình nhằm góp phần giúp em học sinh hình thành thói quen thu gom.
Phân loại và tái chế vỏ hộp giấy đựng đồ uống tại gia đình.
Từ đó nâng cao ý thức bảo vệ môi trường trong mỗi người dân.
Tham gia chương trình, các em học sinh được hướng dẫn cách xử lý vỏ hộp sữa sau khi uống.
Như cho ống hút vào trong hộp, bỏ vào đúng nơi quy định.
Vỏ hộp sữa sau đó sẽ được công ty thu gom định kỳ 2 tuần một lần và chuyển đến nhà máy giấy Đồng Tiến.
Để tái chế thành các sản phẩm hữu ích như giấy công nghiệp, tấm phẳng và tấm lập sinh thái.
Đây là hành động có tính lan tỏa rất lớn đối với cộng đồng về các biện pháp bảo vệ môi trường.
Cũng tại buổi lễ, các hoạt động sôi nổi khác dành cho giới trẻ như triển lãm về hành trình bền vững.
Của vỏ hộp giấy đựng đồ uống.
Khách tham quan khi mang 100 vỏ hộp giấy đựng đồ uống tới sự kiện được đổi lấy một cây xanh.
Các hoạt động này đã thu hút hàng ngàn lượt người tham gia và truyền tải rộng rãi thông điệp thu gom.
Phân loại và tái chế vỏ hộp giấy đã qua sử dụng.
Chương trình cũng đặt mục tiêu giáo dục và khuyến khích học sinh và phụ huynh phân loại vỏ hộp giấy.
Đựng sữa và các đồ uống khác tại gia đình để giảm thiểu lượng rác thải ra môi trường.